Tôm thương phẩm đủ tuổi thu hoạch nhưng giá thấp, trong khi tôm non lại bán được giá cao.
Nghịch lý này đang diễn ra ở vùng nuôi tôm thẻ lớn nhất tỉnh Phú Yên, khiến người nuôi tôm gặp nhiều khó khăn.
Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại vùng nuôi tôm thẻ huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vụ tôm thẻ mới đây, người nuôi ở Phú Yên gặp rất nhiều bất lợi do các chỉ số môi trường diễn biến phức tạp.
Phát sinh dịch bệnh, hao hụt lớn.
Để tôm đạt kích cỡ từ 80 đến 100 con trên 1 kg, người nuôi phải mất tới hơn 4 tháng chăm sóc.
Không chỉ trễ vụ mà chi phí vì thế cũng đội lên cao.
Với kích cỡ tôm này, mọi năm giá bán giao động từ 120 đến 135 nghìn đồng trên 1 kg.
Thế nhưng năm nay, thương lái chẳng mấy mặn mà và chỉ mua với giá từ 70 đến 80 nghìn đồng trên 1 kg. Giá tôm nó hạ quá, bà con thu thì có tôm, mà giá quá thấp. Từ đầu năm sau.
Thực trạng này đã kéo dài hơn một tháng qua.
Trong khi đó loại tôm non có kích cỡ 150 con trên 1 kg lại được thương lái săn đón.
Mua với giá trên dưới 120 đồng một kg.
Điều trớ trêu với giá cả như trên, cả hai loại tôm người nuôi đều không có lãi.
Thậm chí lỗ vốn vì tôm non dù giá có cao nhưng sản lượng thấp.
Nuôi là nó nuôi muốn 70-80 con, mà 70-80 con vô là đâu có muốn mua.
Toàn mua cái bè con 150 con giờ nhỏ, 130 con giờ nhỏ.
330, 350 con bà con đâu có muốn bán.
Theo ngành nông nghiệp tỉnh Phú Yên, từ đầu năm đến nay giá tôm nguyên liệu giảm so với cùng thời điểm năm 2015.
Nguyên nhân là do nhiều nước xuất khẩu tôm, trong khi thị trường tiêu thụ cùng thời điểm chưa mạnh.
Chuyện một số thương lái mua tôm kích cỡ nhỏ với giá cao là có sự bất thường.
Và cũng có thể do yêu cầu xuất khẩu mang tính thời điểm.
Vì vậy người nuôi tôm cần theo dõi sát sao thông tin thị trường.
Thông thường thì coi như là do thị trường nó quyết định là cái size nào tiêu thụ ở thời điểm nào mạnh thì giá cả nó cũng điều chỉnh theo thôi.
Không nhất thiết là khi người ta mua size nhỏ thì mình nghĩ là coi như người ta phá thị trường thì không phải.
Tiến tới doanh nghiệp cũng phải coi như chia sẻ cái trách nhiệm đó, cũng phải là cộng đồng coi như cái lợi ích với người nuôi.
Doanh nghiệp này họ có cái trách nhiệm là hướng dẫn ngư dân và họ mua lại sản phẩm một cách rất là tốt để phân chia cái lợi ích.
Huyện Đông Hòa là vùng nuôi tôm thẻ lớn nhất của tỉnh Phú Yên với diện tích trung bình hàng năm khoảng 500 hectare.
Biến động lạ về giá cả và kích cỡ tôm của thị trường khiến người nuôi gặp nhiều trở ngại, lo lắng cho vụ tôm mới vừa thả giống.
Trước tình hình trên, ngành nông nghiệp tỉnh Phú Yên khuyến cáo bên cạnh theo dõi thị trường để xuất bán tôm phù hợp.
Đối với tôm vụ mới, người nuôi cần hạn chế đầu tư quá lớn để tránh rủi ro vì đang trong thời điểm nắng nóng, dễ phát sinh dịch bệnh.